Mặc dù trong thời gian vừa qua, chính quyền địa phương tại các cấp tại Đà Nẵng đã có nhiều biện pháp mạnh và kiên quyết xử lý tình trạng xả thải trực tiếp ra biển.
Tuy nhiên, vào khoảng 17 giờ chiều ngày 1 tháng 7, ngay sau khi nắng nóng đột ngột chuyển sang mưa rào.
Thì nước ô nhiễm tại một số cống xả lại tiếp tục chảy mạnh ra biển. Sau đây là ghi nhận nhanh của chúng tôi.
Thưa quý vị và các bạn, hiện chúng tôi đang có mặt tại bãi biển Mỹ Khê, một trong những bãi biển đẹp nhất của thành phố Đà Nẵng.
Tuy nhiên, sau mỗi trận mưa to thì hiện tượng nước đen ngòm lại chảy ra từ các ống cống và kèm theo mùi hôi thối.
Điều đáng nói là các dòng nước đen ngòm này chảy tràn trực tiếp ra biển và gây ô nhiễm môi trường.
Theo phản ánh của nhiều người dân địa phương, tình trạng xả thải trực tiếp ra biển Mỹ Khê đã kéo dài hàng chục năm nay.
Nhất là sau mỗi trận mưa to, dòng nước hôi thối kèm theo nước mưa lại đổ mạnh ra.
Nước chảy tới đâu đều có màu đục hơn so với nước biển.
Và trên mặt cát đều để lại những vệt loang màu đen, gây ảnh hưởng rất lớn đến việc kinh doanh của người dân nơi đây cũng như du khách đến tham quan.
Biển trong cái môi trường không được sạch sẽ như thế thì rất là hại đến sức khỏe. Hơi thất vọng một chút khi mà đến đây thì nói chung là sóng thì to nhưng mà nước biển thì đục, khá là đục và em thấy như là không được bằng những bãi biển khác ở chỗ khác.
Thì em nghĩ là mọi người nên tránh lạm dụng xả rác bừa bãi hoặc là làm xả thải ra biển như này để có môi trường trong lành hơn.
Và mọi người cũng khi mà đến tham quan thì cũng cảm thấy thoải mái hơn.

Không ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân sinh sống ở gần đây nữa.
Cũng theo nhiều hộ kinh doanh tại đây, việc phản ánh về hiện tượng xả thải đã nêu rất nhiều lần nhưng hiện tại vẫn chưa được khắc phục.
Do đó, vắng khách, ế khách là điều dễ hiểu.
Được biết chính quyền thành phố Đà Nẵng các cấp đã và đang rất quyết liệt trong việc xử lý tình trạng ô nhiễm này.
Tuy nhiên, khi nào chấm dứt việc xả thải, không còn mùi hôi thối, câu trả lời vẫn chờ vào thời gian ở phía trước.